Vào các dịp lễ Tết, người dân luôn lo lắng về vấn đề giá cả của các mặt hàng nhu yếu phẩm sẽ tăng cao.
Tuy nhiên, dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, giá cả các mặt hàng rau củ quả thực phẩm vẫn giữ ở mức ổn định tại các chợ truyền thống.
Tại chợ Ngô Sĩ Liên, Hà Nội, theo khảo sát của phóng viên, giá các loại rau củ quả nhìn chung vẫn giữ ở mức bình thường.
Rau muống có giá khoảng 8.000 đồng một mớ, rau cải giá 15 đến 20.000 đồng một kg, cà chua giá 15.000 đồng một kg, bí xanh giá 15.000 đồng một kg.
Trong khi đó, giá các mặt hàng thực phẩm tươi sống vẫn giữ ở mức ổn định.
Thịt sườn giá 100.000 đồng một kg, thịt lợn ba chỉ 90.000 đồng một kg, thịt nạc thăn 100.000 đồng một kg.
Còn tại chợ Khâm Thiên, Hà Nội, theo khảo sát, giá rau có tăng nhẹ so với mọi ngày.
Tuy nhiên, các mặt hàng vẫn bảo đảm.
Trong những ngày tới vì nguồn cung từ các vùng trồng rau đang rất dồi dào.
Có thể thấy, trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, giá rau củ quả và thực phẩm tươi sống vẫn giữ ổn định với nhiều mặt hàng phong phú cho người tiêu dùng lựa chọn.